Lãnh đạo Liên minh châu EU kêu gọi khối 27 quốc gia này cấm nhập khẩu dầu mỏ từ Nga trong khuôn khổ gói trừng phạt thứ 6 nhằm vào Moscow để đáp trả chiến dịch quân sự đặc biệt.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu, cơ quan hành pháp của EU, Ursula von der Leyen cũng đề xuất ngắt Sberbank, ngân hàng lớn nhất của Nga, cùng hai ngân hàng lớn khác khỏi hệ thống thanh toán ngân hàng quốc tế SWIFT.
Bên cạnh đó, bà Leyen kêu gọi các nước thành viên của EU loại bỏ dần việc nhập dầu thô từ Nga trong vòng 6 tháng và việc nhập sản phẩm tinh luyện từ Nga vào cuối năm 2022.
Tuy nhiên, các đề xuất này cần được các nước trong EU nhất trí thông qua thì mới có hiệu lực, song có khả năng đây sẽ là chủ đề tranh cãi kịch liệt.
Chính Chủ tịch Leyen thừa nhận rằng việc có được sự đồng thuận từ cả 27 nước thành viên EU với các lệnh trừng phạt đối với dầu mỏ Nga là không dễ dàng chút nào.
Bởi trong số 27 quốc gia này có một số.
Nước không có bờ biển và họ phải phụ thuộc cao độ vào nguồn cung năng lượng từ Nga.